Thông tin từ Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Để thúc đẩy hoa quả xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp Mỹ đặc cách cử chuyên gia sang Việt Nam giám sát xuất khẩu hoa quả.
Việt Nam hiện có 6 loại hoa quả được phép xuất khẩu vào thị trường Mỹ.
Bao gồm thanh long, chôm chôm, nhãn, vải, vú sữa và xoài.
Từ tháng 3 năm 2020, khi tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Mỹ đã yêu cầu nhân viên bản xứ quay về nước.
Trong đó có nhân viên của cơ quan kiểm dịch động thực vật Mỹ.
Khiến việc xuất khẩu hoa quả sang thị trường Mỹ bị chững lại.
Để khơi thông xuất khẩu, Bộ Nông nghiệp Mỹ đã đồng ý đặc cách cử chuyên gia.
Kiểm dịch thực vật trở lại Việt Nam làm việc.
Trong thời gian chờ đợi, các chuyên gia cán bộ Đại sứ quán Mỹ sẽ thực hiện giám sát.
Xử lý trái cây tươi từ tuần này.
Đồng nghĩa với việc xuất khẩu trái cây sang Mỹ sẽ bình thường trở lại.